Liên quan đến dịch bệnh này, trong một động thái nhằm bảo vệ lợi ích và sự an toàn của người dân.
Chính phủ Hàn Quốc cũng đã công bố tên của 24 bệnh viện liên quan đến hội chứng hô hấp vùng Trung Đông MERS.
Trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến nghiêm trọng tại quốc gia này.
Trong số 24 bệnh viện này, 6 bệnh viện đã ghi nhận các hiện tượng lây nhiễm.
Và 18 bệnh viện là nơi bệnh nhân MERS đã từng đến.
Ban đầu kế hoạch công bố tên của các bệnh viện trên bị trì hoãn.
Do có những lo ngại rằng người dân sẽ không muốn đến chữa bệnh và các bệnh nhân đang chữa bệnh.
Tại đây muốn chuyển đến nơi khác.
Điều này sẽ dẫn đến việc các bệnh viện không muốn nhận những người bị nhiễm MERS.
Tuy nhiên, chính phủ Hàn Quốc cuối cùng vẫn quyết định công bố.
Vì cho rằng như vậy sẽ khuyến khích những người đã đến các bệnh viện trên.
Tích cực khai báo với giới chức y tế.
Qua đó tạo điều kiện cho họ có thể tiếp cận và khám cho những người này.
Ngoài ra, giới chức Hàn Quốc sẽ theo dõi số điện thoại di động.
Của hàng trăm người đang bị cách ly để đảm bảo những người này đang ở nơi cách ly.
Qua đó ngăn ngừa dịch MERS lây lan thêm.
Dịch MERS cũng đã gây thiệt hại không nhỏ cho ngành du lịch của Hàn Quốc.
Khi khách nước ngoài liên tục hủy tour đến nước này do lo ngại sự lây lan của dịch.
Tôi đã đặt một chuyến du lịch 5 ngày tới đảo Jeju.
Nhưng khi nghe tin về dịch MERS tại Hàn Quốc.
Tôi đã hủy chuyến đi này và quyết định đi du lịch trong nước.
Tôi nghĩ thời điểm này ở trong nước là an toàn hơn cả.
Số lượng khách du lịch tới Hàn Quốc giảm khoảng 30.
Rất nhiều người đã đổi tour sang các nước Đông Nam Á khác.
Theo Tổng.
Du lịch Hàn Quốc, tính đến ngày 5 tháng 6.
Số du khách hủy kế hoạch tới Hàn Quốc đã lên tới 20.600 người.
Tăng 74,6% so với một ngày trước đó.
Trong đó 85% là du khách từ Trung Quốc, Đài Loan và Hồng Kông.
Con số này có thể còn tiếp tục tăng.
Do có thêm nhiều trường hợp nhiễm MERS tại Hàn Quốc.
Chuyển sang những thông tin quan trọng khác.
Tin chúng tôi mới nhận được chiều qua ngày 7 tháng.
Trên khu vực Hồ Trị An, đoạn thuộc địa bàn khu phố 8.
Thị trấn Vĩnh An, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Đã xảy ra một vụ lật thuyền làm ba trẻ em tử vong.
Một số người dân chứng kiến vụ việc cho biết vào sáng ngày 7 tháng 6.
Một nhóm người từ huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Đã thuê xe ô tô đến thăm người thân tại thị trấn Vĩnh An, huyện Vĩnh Cửu.
Tại đây họ đã tổ chức ăn uống và ngắm cảnh Hồ Trị An.
Đến chiều ngày 7 tháng 6, sau khi tàn tiệc.
Nhóm người khoảng gần 10 người đã sử dụng thuyền bơi xuống khu vực lòng hồ Trị An chơi.
Nhưng khi chiếc ghe đang di chuyển ra khu vực lòng hồ thì bị lật.
Trên ghe lúc này có ba trẻ em và nhiều người lớn.
Do các em không biết bơi nên đã bị dòng nước nhấn chìm.
Sau khi tai nạn xảy ra, người lớn đã vớt được hai em và nhanh chóng đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Song hai nạn nhân đã tử vong sau đó.
Một cháu nhỏ khác cũng đã được vớt xác vào chiều cùng ngày.
Hiện chưa rõ danh tính ba nạn nhân tử vong sau khi vụ lật thuyền.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, người thân đã đưa thi thể của ba cháu nhỏ về huyện Trảng Bom để lo hậu sự.
Cơ quan chức năng huyện Vĩnh Cửu đang điều tra nguyên nhân vụ tai nạn này. Thưa quý vị và các bạn, từ vụ tai nạn trên cho thấy dù cho tai

Báo động. Có nhiều biện pháp để làm giảm khả năng xảy ra và mức độ nghiêm trọng của tai nạn.
ba mươi năm trường hợp tai nạn để lại di chứng trong đó sáu tàn tật vĩnh viễn

Tàn tật vĩnh viễn. Đuối nước là nguyên nhân hàng đầu gây tai nạn thương tích ở trẻ em. Tai nạn thương tích ở trẻ em, điều không ai muốn nhưng vẫn xảy ra thường ngày, nhất là ở vùng nông thôn.
Điều đáng nói là theo thống kê, 70% số vụ tai nạn thương tích.
Có thể phòng tránh được, nhưng thực tế thì khả năng phòng tránh vẫn còn ở mức hạn chế.
Và những cái chết đau lòng vẫn cứ xảy ra.
Ngoài ý thức của con trẻ thì điều đáng lên án là sự quản lý lỏng lẻo của gia đình.
Thiếu kiến thức, thiếu kỹ năng, thiếu cả sự quan tâm, giám sát của cha mẹ.
Đã khiến hàng ngàn đứa trẻ tử vong hoặc phải mang thương tật suốt đời. Nhiều hầu cha mẹ đi làm xa không quan tâm chăm sóc bé, chăm sóc cháu đồ vậy, cho nên liêu lẹm đi với bạn bè là ta tập đồ vậy.
Thì nó cũng bị cái trường hợp đã xảy ra. Chú con ở nhà đừng ở đi chơi với bạn bè, đi xe rồi xe cộ rồi nước non rồi. Năm ngoái, tại tỉnh Phú Yên có 16 trường hợp trẻ tử vong do tai nạn thương tích.
Trong đó phần lớn là bị đuối nước.
Chỉ tính riêng trong 3 tháng đầu năm nay đã có thêm 10 trẻ tử vong.
Đây thực sự là những con số đáng báo động, nhất là trong khoảng thời gian cao điểm như mùa hè hiện nay.
Nhiều cách làm, nhiều mô hình đã được các ngành, các đơn vị chức năng triển khai.
Trong đó, việc tổ chức các diễn đàn, tuyên truyền kiến thức về phòng tránh tai nạn thương tích cho trẻ.
Và cho cả các bậc phụ huynh là hoạt động được thực hiện thường xuyên. Cái phương pháp truyền thông của mình làm sao nó đến sâu rộng đến và nó lan tỏa đến từng hộ gia đình, từng con người, thì cũng rất mong là các cái hội đoàn thể tiếp tục kêu gọi và tuyên.
Truyền đến ý thức của người dân, đặc biệt là đối với cha mẹ, đối với Trang bị kỹ năng, nhất là dạy bơi, được xem là một trong những biện pháp.
Hữu hiệu để phòng tránh tai nạn thương tích cho trẻ em.
Tỉnh Phú Yên hiện có hơn 250.000 trẻ em dưới 16 tuổi.
Nhưng không có nhiều trẻ tham gia những lớp học bơi như thế này.
Vì cơ sở vật chất cũng như nguồn lực không đáp ứng đủ.
Do vậy, ngoài sự nỗ lực của các ngành chức năng.
Điều quan trọng là mỗi gia đình phải tự giáo dục và hướng dẫn những kỹ năng cần thiết cho con trẻ.
trang bị kỹ năng như là dậy bơi được xem là một trong những điện pháp hữu hiệu để phòng tránh tai nạn thương tích cho trẻ em

Cùng cần phải có cái sự quan tâm cùng với xã hội. Một.

điều quan trọng là mỗi gia đình phải tự giáo dục và hướng dẫn những kỹ năng cần thiết cho con trẻ em

Phòng tránh tai nạn thương tích cho trẻ em là trách nhiệm của gia đình và của toàn xã hội. Để bảo vệ trẻ khỏi những rủi ro phụ thuộc rất nhiều vào ý thức và kiến thức của người chăm sóc trẻ cũng như của cả cộng đồng.
Tiếp theo chương trình là thông tin về việc bắt giữ các đối tượng mua bán trái phép chất ma túy tại Vĩnh Phúc và Bình Phước mà chúng tôi vừa nhận được.
Tại thị xã Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa phát hiện bắt giữ đối tượng Vũ Đức Bình.
Trú tại phường Đồng Xuân, thị xã Phúc Yên, khi đối tượng này đang bán trái phép chất ma túy cho Trần Việt Đăng, trú tại xã Kim Xá, huyện Vĩnh Tường.
Tang vật thu giữ gồm 2 gói heroin, một điện thoại di động và 650.000 đồng. Tại cơ quan công an, đối tượng Bình đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Còn tại tỉnh Bình Phước, lực lượng công an vừa bắt giữ đối tượng Lê Văn Tuấn, trú tại xã Bù Nho, huyện Bù Gia Mập về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã phát hiện bắt giữ đối tượng Tuấn khi đang bán hai tép heroin với giá 400.000 đồng cho một đối tượng nghiện tại lô cao su thuộc thôn Tân Lực, xã Bù Nho, huyện Bù Gia Mập.
Khám xét tại nơi ở của Tuấn, lực lượng công an thu giữ thêm 20 tép heroin.
Qua làm việc, Tuấn khai nhận số ma túy trên mua của một đối tượng lạ mặt tại thành phố Hồ Chí Minh mang về để phân nhỏ bán cho các con nghiện trên địa bàn để kiếm lời.
Lực lượng công an đang nhanh chóng hoàn tất hồ sơ để đưa đối tượng Lê Văn Tuấn ra truy tố trước pháp luật.
Thời gian gần đây trên địa bàn huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh xảy ra nhiều vụ trộm cắp xe máy trong các đám tang.
Tài sản bị mất là phương tiện của những người đến viếng, gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Trước tình trạng trên, Công an huyện Thuận Thành đã lập chuyên án triệt xóa ổ nhóm trộm cắp trên, đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Sau một thời gian ngắn tập trung lực lượng và các biện pháp nghiệp vụ, thu thập tài liệu, Công an huyện Thuận Thành đã ra lệnh bắt khẩn cấp hai đối tượng là Nguyễn Văn Sáng, 32 tuổi và Ngô Huy Trường, 31 tuổi, cùng trú tại xã Mão Điền, huyện Thuận Thành để đấu tranh làm rõ hành vi trộm cắp tài sản của các đối tượng.
Trong các vụ án trên, các đối tượng đã lợi dụng thời điểm các gia đình sơ hở nhất để trộm cắp tài sản, đó là lúc gia đình đã mai táng xong người đã khuất.
Những người có trách nhiệm bảo vệ tài sản thường đã mệt mỏi, không tập trung như trước.
Sáng và Trường đều bị nghiện nặng và cả hai đều có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hiện cơ quan điều tra đã thu hai xe mà đối tượng trộm cắp và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Qua chuyên án này thì chúng tôi muốn cảnh báo đối với người dân trong quá trình sinh hoạt.
Đặc biệt những gia đình mà có công việc như chúng tôi vừa nêu.
Thì cần cảnh giác, đặc biệt trong những cái thời điểm mà khi tổ chức lễ truy điệu và khi đưa đồng người chết về khi trở về gia đình.
Gần đây, nhiều nơi đã xảy ra các vụ mất trộm tài sản trong các đám tang và đám cưới, thậm chí mất cả hòm đựng tiền mừng.
Cùng với vụ việc này, thiết nghĩ.
Người dân cần phải hết sức đề phòng, nêu cao tinh thần cảnh giác hơn nữa trong việc bảo vệ tài sản của chính mình.
Tin từ Công an huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Đơn vị này vừa tổ chức trao trả tài sản là chiếc máy tính xách tay hiệu Vaio cho đại diện nhà thờ Văn Quỹ.
Đây là tang vật nằm trong chuyên án trộm cắp tài sản được công an huyện Hải Lăng xác lập và vừa đấu tranh thành công.
Trước đó các đối tượng Hoàng Minh Tâm, Lê Văn Bụi, Trần Cao Đúng và Lý Thanh Nghĩa lợi dụng sơ hở đột nhập vào nhà thờ Văn Quỹ thuộc xã Hải Tân, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Lấy trộm một máy tính xách tay hiệu Sony Vaio, hai điện thoại di động cùng một số tiền mặt.
Tổng trị giá tài sản ước tính khoảng 60 triệu đồng.
Quá trình điều tra, công an huyện Hải Lăng đã làm rõ hành vi trộm cắp của các đối tượng và tiến hành bắt giữ được Tâm, Bụi và Đúng.
Đồng thời đã tiến hành trao trả chiếc điện thoại di động cho đại diện nhà thờ Văn Quỹ.
Sau khi tiếp tục thu hồi được tang vật là chiếc máy tính xách tay hiệu Sony Vaio, công an huyện Hải Lăng đã tổ chức trao trả tang vật.
Đại diện nhà thờ Văn Quỹ bày tỏ lòng cảm ơn và mong muốn Công an huyện Hải Lăng sẽ tiếp tục phát huy tinh thần vì nhân dân phục vụ, nỗ lực giữ bình yên cuộc sống cho nhân dân.
Thưa quý vị và các đồng chí, thực hiện kế hoạch của Tổng cục Cảnh sát Bộ Công an về việc triển khai mở rộng dự án sản xuất, cấp và quản lý chứng minh nhân dân.
Từ ngày 1 tháng 6 năm 2015, Công an tỉnh Quảng Ninh thực hiện cấp chứng minh nhân dân theo mẫu mới 12 số tại 15 điểm trên địa bàn toàn tỉnh.
Sau gần một tuần triển khai, công tác cấp chứng minh nhân dân theo mẫu mới đã được các điểm thực hiện nghiêm túc, chu đáo, được nhân dân đánh giá cao.
Điểm tiếp dân làm chứng minh nhân dân của Công an huyện Vân Đồn.
Một trong 15 điểm triển khai cấp chứng minh nhân dân theo mẫu mới của tỉnh Quảng Ninh.
Mới đầu buổi làm việc, nhưng người dân đã có mặt làm thủ tục khá đông.
Ông Vũ Huy Trương, trú tại xã Quan Lạn, vừa tiến hành xong các thủ tục cấp đổi chứng minh nhân dân theo mẫu mới.
Được sự hướng dẫn tận tình của cán bộ công an huyện, thay vì phải kê khai hai bản như trước đây, ông chỉ cần một mẫu đơn duy nhất.
Việc giảm thủ tục này khiến ông Trương rất hài lòng.
Ngày xưa ấy là dùng cái loại mực và in thì nhiều lúc rất là khó. Đấy, có những người coi như in đi in lại rất là nhiều lần coi như là ấy. Thế còn lần này thì chỉ ấn vào máy cái là được, coi như là ấy. Chúng tôi thấy rất là thuận tiện.
Sau một tuần triển khai việc cấp chứng minh nhân dân mới, Công an huyện Vân Đồn đã tiếp nhận giải quyết gần 100 trường hợp.
Ngày cao điểm, đơn vị tiếp nhận giải quyết 50 trường hợp, song chưa ghi nhận một trường hợp nào bị nhầm lẫn, máy móc đường truyền cũng nhanh gọn và dễ sử dụng.
Hiện nay là chúng tôi là cũng rất muốn để phục vụ nhân dân, cấp chứng minh nhân dân tại vùng sâu vùng xa, vùng năm xã đảo.
Nhưng cái bộ lưu động, máy lưu động để phục vụ thì hiện nay là chưa có, do là còn khó khăn về cái trang thiết bị phục vụ.
Mai kia thì chúng tôi cũng đề nghị là công an tỉnh cũng như là cấp ủy chính quyền địa phương quan tâm tạo điều kiện để làm sao mà cái đích cuối cùng là được phục vụ nhân dân.
Sau một tuần, Công an toàn tỉnh Quảng Ninh đã tiếp nhận.
550 hồ sơ cấp chứng minh nhân dân, truyền dữ liệu đề nghị cấp chứng minh nhân dân về Cục Nghiệp vụ thuộc Bộ Công an gần 300 hồ sơ.
Nếu như khi làm chứng minh nhân dân cũ 9 số phải lăn tay, thủ công bằng mực đen, chất lượng không đồng đều, khó phân biệt thật giả bằng mắt thường.

Cấp chứng minh nhân dân, thủ tục tiến hành đối với công dân đều được giải quyết nhanh chóng, thuận lợi.

Bước đầu đạt kết quả tích cực, đáp ứng yêu cầu cải cách thủ tục hành chính, từng bước chính quy hiện đại. Cán bộ chiến sĩ được giao nhiệm vụ đều nỗ lực hoàn thành tốt, chủ động khắc phục những phát sinh trong quá trình vận hành theo công nghệ mới, vươn lên làm chủ công nghệ, không ngừng nâng cao chất lượng phục vụ nhân dân. Tại thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk, có một lò giết mổ gia súc mặc dù đã bị phát hiện xử phạt nhưng vì chạy theo lợi nhuận và cạnh tranh không lành mạnh mà chủ lò mổ này vẫn cố tình tái phạm hành vi bơm nước bẩn vào bụng những con bò trước khi giết thịt đem ra thị trường bán cho người tiêu dùng.
Khu lò chuyên giết mổ của bà Nguyễn Thị Hoài Phương ở 80 Võ Văn Kiệt, phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trong quá trình kiểm tra, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã phát hiện bà Phương lại chỉ đạo người làm hút nước từ giếng nằm ngay dưới lò mổ.
Để bơm vào bụng những con bò trước khi giết mổ.
Với những hành vi này, các đối tượng đã làm cho nước thấm vào mô của bò nhằm tăng trọng lượng thịt để sau đó bán kiếm lời.
Điều đáng nói, vào cuối tháng 12 năm 2014, cơ sở này đã bị Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, Công an thành phố Đắk Lắk bắt quả tang về hành vi bơm nước bẩn vào bụng bò trước khi giết mổ và đã lập hồ sơ xử phạt 12,5 triệu đồng.

Đã nêu bật được kết quả thực hiện các nhiệm vụ kinh tế xã hội.
Trong đó nhấn mạnh môi trường hòa bình ổn định, quốc phòng an ninh được giữ vững.
Là điều kiện tiên quyết cho việc thực hiện các chỉ tiêu kinh tế xã hội được Quốc hội đặt ra.
Đánh giá về tình hình thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội từ đầu năm 2015 tới nay.
Quốc hội đã khẳng định trong bối cảnh tình hình chính trị kinh tế thế giới còn diễn biến phức tạp.
Kinh tế trong nước đứng trước nhiều khó khăn, song chúng ta vẫn tiếp tục đà phát triển tích cực.
Kinh tế vĩ mô ổn định, tín dụng đối với nền kinh tế tăng 3,97%, cao hơn nhiều so với cùng kỳ.
Thu ngân sách nhà nước tăng 9,4%, vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài thực hiện tăng 5%, đạt 4,2 tỷ đô la Mỹ.
Vốn ODA và vốn vay ưu đãi giải ngân tăng 11,4%, GDP quý 1 tăng 6,03%, cao nhất trong 5 năm qua.
Báo cáo của Chính phủ trình Quốc hội đánh giá tiềm lực quốc phòng an ninh tiếp tục được tăng cường.
Chủ quyền quốc gia được giữ vững, an ninh chính trị và trật tự.
An toàn xã hội được đảm bảo, đã phát hiện và ngăn chặn kịp thời các âm mưu, hoạt động chống phá, kích động gây rối.
Góp phần quan trọng giữ vững môi trường hòa bình ổn định để phát triển.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay.
Sáng ngày 7 tháng 6, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã đi kiểm tra công tác chuẩn bị phòng chống MERS.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, cơ sở được phân công tiếp nhận ca bệnh MERS nếu có tại Hà Nội.
Theo báo cáo của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, bệnh viện vừa tiếp nhận hai trường hợp nghi ngờ nhiễm MERS.
Đều là những người mới về nước sau chuyến đi đến Trung Quốc, Hàn Quốc.
Trong đó một người thấy có biểu hiện sốt nên tự đến bệnh viện làm xét nghiệm, người còn lại được bệnh viện tỉnh chuyển đến.
Sau khi khai thác tiền sử, các bác sĩ đã cho hai bệnh nhân này cách ly và lấy mẫu bệnh phẩm xét nghiệm.
Kết quả cả hai bệnh nhân đều có kết quả âm tính với virus MERS.
Tại buổi kiểm tra, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long lưu ý, dịch MERS tại Hàn Quốc đang lây lan rất nhanh.
Biểu hiện của hệ giống như là các bệnh viêm đường hô hấp khác.
Do đó, việc phát hiện ra ca bệnh đầu tiên rất quan trọng trong việc phòng chống, khống chế bệnh nếu như dịch xâm nhập.
Bộ Y tế đã nâng mức độ giám sát với người bệnh nghi ngờ, không chỉ giám sát với những người viêm phổi nặng.
Cộng yếu tố dịch tễ, mà chỉ cần có yếu tố dịch tễ kèm thêm sốt là phải cách ly và lấy mẫu xét nghiệm MERS.
Vào sáng ngày hôm qua tại xã Hoàng Hoa Thám, huyện Chí Linh của tỉnh Hải Dương.
Những trái vải đầu tiên đạt tiêu chuẩn vào thị trường Mỹ và Australia đã chính thức được thu hoạch.
Chuẩn bị đóng gói và xử lý để xuất đi.
Theo ông Nguyễn Anh Cương, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương, đến thời điểm này.
Tại Bình Dương, vào khoảng 9 giờ ngày hôm qua, mùng 7 tháng 6.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người tử vong tại chỗ.
Chiếc xe tải mang biển số 54V 6652 loại 2,5 tấn chở vỏ chai.
Vừa đến ngã ba dốc Ông Thập thuộc khu phố Tân Phước, phường Tân Bình, thị xã Dĩ An.
Thì bất ngờ gặp một chiếc ô tô 4 chỗ băng ngang qua đường.
Tài xế xe tải đánh lái để tránh nhưng không kịp.
Chiếc xe tải đâm vào phần đầu bên trái của ô tô con rồi lao vào dải phân cách giữa hai làn đường và lật nhào.
Cú va chạm liên tiếp khiến phụ xe tải là anh Lê Văn Đá tử vong tại chỗ.
Còn tài xế xe tải và người điều khiển xe ô tô con bị thương nhẹ.
Còn tại tỉnh Bình Phước, vào khoảng 16 giờ ngày 6 tháng 6 năm 2015.
Ngay trước cổng bến xe trạm dừng chân Thaco, Bình Phước, thuộc địa bàn khu phố Tân Trà, phường Tân Bình, thị xã Đồng Xoài.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ben với xe mô tô. Hậu quả khiến người điều khiển xe mô tô bị thương.
Và được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời. Nguyên nhân vụ tai nạn được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Bình Định, thời gian vừa qua, phần lớn số vụ tai nạn giao thông đã xảy ra đều có nguyên nhân do say rượu bia.
Trước thực tế đó, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh tăng cường đo nồng độ cồn người điều khiển phương tiện để xử lý.
Nhằm góp phần phòng ngừa tai nạn, nhất là địa bàn nông thôn. Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV Bình Định về vấn đề này.
Đây là một buổi tuần tra đêm của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Định vào đêm ngày 5 tháng 6 năm 2000.
Trên tuyến quốc lộ 19, tại khu vực giáp ranh giữa thị trấn Tuy Phước, huyện Tuy Phước và phường Nhơn Bình, thành phố Quy Nhơn.
Trong suốt thời gian tổ công tác làm nhiệm vụ, từ 19 giờ cho đến 22 giờ, phần lớn tài xế điều khiển phương tiện tham gia giao thông qua khu vực này.
Đều được đo nồng độ cồn. Trong đó, lực lượng chức năng chú trọng người điều khiển phương tiện xe mô tô và ô tô.
Với sự chuẩn bị chu đáo về phương tiện, thiết bị, cùng với tác phong và thái độ chuẩn mực của cán bộ chiến sĩ khi thực thi nhiệm vụ.
Đã tạo tâm lý thoải mái cho đối tượng được kiểm tra. Thực tế cho thấy, mức độ vi phạm nhiều ít khác nhau.
Song phần lớn người tham gia giao thông đều đã có sử dụng rượu bia. Cũng uống vài lon, gặp đâu uống đá. Hai lon tiếp khách. Nhưng mà anh biết uống đi trên đường có nguy hiểm mà. Em nghĩ là riêng em mà uống hai lon là không nguy hiểm. Thì nguy hiểm thì biết rồi, nhưng mà ba lon là đi dưới hởi. Tôi đã nói là tôi.
Phần lớn người vi phạm nồng độ cồn đều nêu nhiều lý do để biện minh và khẳng định mình vẫn có thể tiếp tục tham gia giao thông.
Song trên thực tế, những trường hợp đó đều nồng đặc mùi rượu bia, ăn nói không chuẩn và không đủ tỉnh táo để điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Họ không biết rằng, chỉ ngay tại đoạn đường mà tổ tuần tra đang làm nhiệm vụ, trong thời gian từ đầu năm đến nay đã liên tục xảy ra tai nạn.
Làm tử vong 4 người, mà nguyên nhân chính xuất phát từ say rượu bia.
Chúng tôi đã chỉ đạo lực lượng tuần tra kiểm soát tăng cường tuần tra kiểm soát khép kín tuyến địa bàn 24/24 giờ.
Trong đó tập trung kiểm tra xử lý các cái chuyên đề mà các cái lỗi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Trong đó có cái kiểm soát xử lý cái hành vi vi phạm nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện.
Dù các cấp các ngành đã hết sức nỗ lực, song tai nạn giao thông vẫn còn nhức nhối, cướp đi sinh mạng của bao người.
Để phòng tránh tai nạn xảy ra cho bản thân mình và người khác.
Khi tham gia giao thông, mọi người cần tự giác chấp hành nghiêm quy định của luật giao thông đường bộ.
Đặc biệt nên nhớ, đã uống rượu bia thì không tham gia giao thông.
Có như thế mới góp phần giữ cho xã hội được bình yên trọn vẹn.
Trong thời gian qua, mặc dù các cơ quan chức năng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã hết sức nỗ lực.
Nhưng tình trạng lấn chiếm lòng lề đường vẫn còn tồn tại và tái diễn ngày càng phức tạp.
Hành vi này không những ảnh hưởng tới mỹ quan đô thị mà còn gây mất trật tự an toàn giao thông.
Trên những con đường người bán hàng thản nhiên lấn chiếm lòng lề đường.
Còn người mua thì đứng ngồi hai bên đường, khiến giao thông thường xuyên bị tắc nghẽn.
Thậm chí xảy ra nhiều vụ va chạm giao thông không đáng có.
Bên cạnh đó còn một thực tế là chợ tự phát cũng đang ảnh hưởng nghiêm trọng đến mỹ quan đô thị.
Và tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Thế nhưng mọi nỗ lực giải tỏa di rời chợ tự phát vẫn chưa có nhiều chuyển biến tích cực.
Do ý thức của người dân chưa cao, vẫn còn thói quen tiết kiệm thời gian bằng việc giao thương ngay tại lề đường vỉa hè.
Vấn đề này đòi hỏi các cơ quan quản lý địa phương cần ra tay một cách đồng bộ.
Xử lý nghiêm và thường xuyên hơn nữa trong công tác giải tỏa lòng lề đường.
Từ đó hạn chế được tình trạng ùn tắc và nguy cơ mất an toàn giao thông, đặc biệt là vào giờ cao điểm.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bắc Giang phối hợp với Cục Đăng kiểm Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Vừa phổ biến quy định về kích thước khổ giới hạn thùng xe ô tô tải.
Rơ móc, sơ mi rơ móc, ô tô xi tét đến 50 doanh nghiệp cá nhân trên địa bàn.
Chủ trương của Bộ Giao thông Vận tải là khuyến khích chủ phương tiện tự cắt giảm chiều cao thùng xe ô tô tải.
Được nhập khẩu lắp ráp, cải tạo trước ngày 1 tháng 10 năm 2012.
Có kích thước lớn, không phù hợp với tiêu chuẩn hiện hành để chở hàng đúng tải trọng cho phép.
Sau khi cắt giảm thành thùng xe sẽ được miễn phí đăng kiểm và ghi nhận hiệu lực đăng kiểm phương tiện.
Trên 126 tỷ đồng là nguồn thu công tác thu phí sử dụng đường bộ theo đầu phương tiện.
Đối với xe mô tô trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh ước tính cho cả năm 2015.